Mùa đông là mùa mà tần suất các bệnh viêm đường hô hấp trên xảy ra nhiều nhất.
Trời lạnh khiến cho miễn dịch của cơ thể bị suy giảm, phản ứng tiết dịch cũng nhiều hơn nên virus hay vi khuẩn dễ dàng bám dính và gây bệnh.
Đối tượng mắc các bệnh về đường hô hấp trên không chỉ là trẻ nhỏ mà cả người lớn, người già, người mắc bệnh nền, người suy dinh dưỡng.
Tuy nhiên, trẻ nhỏ là đối tượng mắc bệnh nhiều nhất do hệ miễn dịch chưa hoàn hảo.
Những kháng thể bảo vệ trong chất nhầy hô hấp chưa đủ khả năng để ức chế virus hay tiêu diệt vi khuẩn.
Biểu hiện của bệnh viêm đường hô hấp trên là cơ thể mệt mỏi, hắt hơi, nghẹt mũi, sổ mũi, đau rát cổ họng, ho, đau đầu, đau mỏi cơ khớp, sốt cao.
Đường hô hấp trên gồm các cơ quan mũi, hầu, họng, xoang và thanh quản.
Trong đó, họng bao gồm cổ họng, thanh quản, amidan và dây thanh âm.
Cơ quan này đảm nhiệm vai trò phát âm và vận chuyển thức ăn xuống thực quản.
Viêm họng là tình trạng virus vi khuẩn xâm nhập và gây nhiễm trùng các niêm mạc ở họng.
Triệu chứng của bệnh viêm họng là đau rát cổ họng, vướng khi nuốt, ho, khó nói, sưng họng, sưng hạch bạch huyết ở hàm hoặc cổ, sốt, chán ăn, buồn nôn, nhức mỏi.
Các triệu chứng của viêm họng thường đột ngột và nặng nề ở giai đoạn cấp tính.
Nếu không điều trị dứt điểm, nhiễm trùng cổ họng có thể tiến triển mãn tính và gây ảnh hưởng đến những cơ quan xung quanh.
Ngoài ra, các bệnh liên quan đến họng còn có viêm họng hạt, viêm amidan, sỏi amidan, viêm thanh quản, ung thư vòm họng, áp xe thành sau họng. Tôi bị viêm họng mãn tính, do vậy là đến khi thời tiết thay đổi như thế này, đặc biệt là mùa đông đến thì làm cho sức khỏe của mình rất là bị ảnh hưởng. Đặc biệt là nghề của mình là nghề nói, do vậy là mình rất là quan trọng vấn đề về sức khỏe cũng như là về giọng nói của mình. Nhưng mà đến cái mùa như thế này thì thật sự là ho rất là nhiều và rát họng. Đôi khi là mình lúc nào cũng phải khư khư cái khăn người, mặc dù là rất là muốn là phụ nữ thì phải thời trang một chút, mặc quần áo cho nó đẹp thời trang thì lúc nào cũng phải mặc áo kín cổ và khăn. Và bên cạnh đó thì đi đâu về cũng phải súc miệng nước muối, rồi thủ cho mình rất là nhiều các cái chanh muối rồi là chanh mật ong để uống và uống bằng nước ấm. Con của tôi rất hay bị nhiễm lạnh, không.
Giúp bảo vệ cổ họng trước nguy cơ bị nhiễm khuẩn. Xây dựng chế độ dinh dưỡng khoa học và hợp lý nhằm tăng cường thể trạng và cải thiện hoạt động đề kháng của cơ thể.
Điều trị dứt điểm các bệnh lý như viêm tai giữa, viêm mũi, viêm xoang, trào ngược dạ dày thực quản.
Những bệnh lý kéo dài là điều kiện thuận lợi giúp vi khuẩn dễ dàng xâm nhập và gây nhiễm trùng cổ họng.
Nếu đã mắc các bệnh về họng, đối với các bệnh lý cụ thể, cần phải đi khám để được chẩn đoán và điều trị y tế kịp thời.
Kết hợp với điều trị tại nhà như giữ ấm cơ thể, giữ ấm cổ họng, tránh tiếp xúc với môi trường ô nhiễm.
Uống đủ 2 lít nước, bổ sung nước ép và sữa để làm dịu niêm mạc, cải thiện triệu chứng đau rát và ngứa cổ họng.
Giữ vệ sinh răng miệng bằng cách xúc miệng bằng nước muối, giấm táo, pha loãng và chải răng 2 đến 3 lần một ngày.
Chế biến thực phẩm lỏng, mềm và dễ nuốt để hạn chế triệu chứng vướng nghẹn và đau rát khi nhai nuốt.
Nghỉ ngơi trong thời gian điều trị để cơ thể phục hồi và tránh lây nhiễm bệnh sang cho người khác.
Bổ sung các thảo dược có khả năng giảm đau họng như tỏi, gừng, nghệ và mật ong vào chế độ ăn để hỗ trợ quá trình điều trị.
Sử dụng máy tạo độ ẩm để tránh gây khô rát và kích ứng cổ họng. Sử dụng các sản phẩm xịt họng hỗ trợ giảm đau rát họng, giảm ho.
Hiện nay, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, mỗi chúng ta không được chủ quan, thực hiện tốt các hướng dẫn phòng chống dịch.
Như hạn chế tụ tập nơi đông người, đeo khẩu trang, rửa tay đúng cách.
Trong đó một biện pháp quan trọng nhưng ít được mọi người chú tâm và thực hành đúng cách nhất, đó là bảo vệ họng, xúc họng, vệ sinh họng.
Bởi trước khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập xuống phổi và gây ra các biến chứng nguy hiểm.
Thì chúng phải đi vào mũi, miệng, sinh sôi ở vùng hầu họng, sau một thời gian ủ bệnh mới di chuyển xuống đường hô hấp dưới là phổi phế quản.
Vì thế, nếu bảo vệ tốt chốt chặn này sẽ hạn chế được virus vi khuẩn xâm nhập vào cơ thể.